Giải chạy tiếp sức Kizuna Ekiden năm 2019 với khẩu hiệu chạy vì an toàn giao thông đã diễn ra tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Sau sự thành công của giải năm 2018, Bộ Công an Việt Nam tiếp tục phối hợp với tập đoàn báo Mainichi, tỉnh Kanagawa, Nhật Bản.
Tổ chức giải chạy lần thứ hai nhằm thúc đẩy giao lưu văn hóa, tinh thần đoàn kết giữa lực lượng thực thi pháp luật, nhân dân và doanh nghiệp hai nước.
Giải chạy tiếp sức Kizuna Ekiden năm 2019 có sự tham gia của hơn 1.000 vận động viên đến từ 250 đội thi xuất phát từ vườn hoa Lý Thái Tổ.
Chạy tiếp sức quanh Hồ Hoàn Kiếm với tổng chiều dài là 14 km. Mỗi đội có 4 lượt chạy, mỗi lượt 3,5 km.
Vận động viên của hai nước sẽ truyền cho nhau giải tiếp sức Tasuki như một biểu tượng của sự đoàn kết, hữu nghị giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Như tôi biết là giải chạy này có truyền thống trăm năm rồi. Đây là một cái giải phong trào, mọi người chạy không vì thành tích, phát động cái thói quen tập luyện của mọi người thôi.
Phát biểu tại giải chạy Kizuna Ekiden 2019, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Trong những năm qua, mối quan hệ hợp tác giữa Việt Nam Nhật Bản đã không ngừng phát triển sâu rộng trên các mặt chính trị, kinh tế, văn hóa, quốc phòng, an ninh.
Và việc các đối tác Nhật Bản phối hợp với Bộ Công an Việt Nam tổ chức giải chạy đua tiếp sức Kizuna Ekiden là sự kiện có ý nghĩa đặc biệt.
Thúc đẩy ngoại giao văn hóa, ngoại giao nhân dân giữa hai nước, mở ra cơ hội hợp tác cho các doanh nghiệp.
Cuộc chạy thi năm 2018 Ekiden hết sức thành công, nhưng năm nay lại càng thành công, tạo một cái cuộc vận động rèn luyện sức khỏe để chủ động.
Phải có sức khỏe sẽ có tất cả để chủ động phòng và chống tội phạm, để đảm bảo trật tự an ninh an toàn trong cái bối cảnh tác động của cách mạng công nghiệp.
Sự tham gia của lực lượng cảnh sát Nhật Bản và các vận động viên của lực lượng công an, nhân dân, doanh nghiệp hai nước là minh chứng cụ thể.
Làm sâu sắc thêm quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á giữa Việt Nam và Nhật Bản.